Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9 mười bốn, nâng tổng số ca được điều trị khỏi.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.449 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao HFNC 1.247, thở máy không xâm lấn 105, thở máy xâm lấn 916, ECMO 24. Số.
tổng số ca tử vong do covid mười chín
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 11.064 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 536.647 xét nghiệm cho 626.126 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là.
13 252 329 mẫu cho 32 742 499 lượt người.
Tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 19 710 560 liều, trong đó tiêm một mũi là 17 186 153 liều, tiêm mũi hai là 2 524 407 liều.
Tp hcm đề nghị các quận, huyện và thành phố Thủ Đức triển khai ngay xét nghiệm giai đoạn hai.
Tình hình dịch COVID-19 Hà Nội mới nhất sáng ngày 31 tháng 8.
Ba ca dương tính với SARS-CoV-2 được công bố vào sáng nay, có 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Phân bố theo quận huyện: Hai Bà Trưng 4, Hoàng Mai 2, Đan Phượng 2, Thạch Thất 1, Gia Lâm 1, Thanh Xuân 1, Đông Anh 1, Hà Đông 1.
Người là F1, hai người sống trong khu vực phong tỏa được lấy mẫu xét nghiệm. Ngày 30 tháng 8 có kết quả xét nghiệm dương tính.
Phương Quỳnh Mai có một ca bệnh ở khu vực phong tỏa.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Hai ca bệnh ở Tân Lập, Đan Phượng đều là các trường hợp F1.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh ở Phùng Xá Thạch Thất là F1 đã được xét nghiệm và cách ly tập trung ngày 27 tháng 8.
Ngày 29 tháng 8 có biểu hiện triệu chứng.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh tại Yên Nghĩa, Hà Đông là người sống trong khu vực phong tỏa.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh ở Kim Sơn, Gia Lâm là người sống trong khu vực phong tỏa.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm lần một âm tính.
Ngày 30 tháng 8 có sốt, ho, đau rát họng và được lấy mẫu xét nghiệm lần hai, kết quả dương tính.
Hai bệnh nhân ở Hoàng Mai tại địa chỉ 1008 D1 ct 2 phường Hoàng Liệt đều là F1.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.207 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 546 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.661 ca.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội mới đây đã ban hành kế hoạch.
Số 199 ngày 27 tháng 8 năm 2021 về xét nghiệm sàng lọc diện rộng có trọng điểm phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch xét nghiệm được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 27 tháng 8 đến 30 tháng 8, xét nghiệm 80.000 người.
Và giai đoạn 2 từ 31 tháng 8 đến mùng 4 tháng 9, xét nghiệm 120.000 người.
Riêng giai đoạn 2 lấy thêm mẫu xét nghiệm đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Người giao hàng, shipper, người làm dịch vụ vận tải, lái xe các loại.
Làm tại các công ty cung ứng hàng hóa thực phẩm, người bán hàng tại chợ, siêu thị.
Kế hoạch cũng nêu rõ, thành phố ưu tiên sử dụng phương pháp RT-PCR để tránh bỏ sót nguy cơ lây nhiễm.
Đảm bảo hiệu quả cao nhất trong việc xác định các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Các địa phương chủ động thực hiện xét nghiệm test nhanh linh hoạt trong từng tình huống.
Để sàng lọc nhanh nhất, tranh thủ từng phút từng giờ trong hoạt động điều tra truy vết.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, hiện trên địa bàn còn xuất hiện những ca bệnh rải rác tản mát trong cộng đồng.
Đặc biệt là các ca bệnh phát hiện qua sàng lọc, ho sốt, đã xuất hiện các ca bệnh.
Chùm ca bệnh trong các chuỗi cung ứng, công sở, chợ, khu dân cư, khu trung cư.
Bên cạnh đó, chủng virus biến thể Delta lây lan mạnh, chu kỳ lây ngắn khoảng 2 ngày.
Nên còn những ca bệnh có thể còn lẩn khuất chưa phát hiện được.
Do đó, thành phố tiếp tục tập trung mọi nguồn lực, tranh thủ từng phút từng giờ bằng mọi biện pháp.
Tận dụng tối đa thời gian vàng các ngày giãn cách xã hội để thực hiện xét nghiệm.
Nhằm phát hiện ra các f tại cộng đồng để thực hiện cách ly điều trị.
Chiến dịch tổng tầm soát cộng đồng phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Từ 15 h ngày 29 tháng 8 đã kết thúc với kết quả phát hiện 36 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
ngoại trừ bốn xã phường đang chống dịch
Xã phường đang thực hiện cách ly y tế là Vĩnh Lương, Vĩnh Phước, Vĩnh Thọ, Vĩnh Trường.
Và các địa bàn đang thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch của thành phố Nha Trang.
Kể từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Chiến dịch tổng tầm soát cộng đồng tại thành phố Nha Trang đã được tiến hành tại 23 xã phường.
Từ 15 h đến nửa đêm ngày 29 tháng 8.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Cho gần 179.000 người ở hơn 40.000 hộ dân.
Kết quả qua tầm soát đã phát hiện.
Trường hợp dương tính với SARS cov 2 với 28 trường hợp tại cộng đồng.
Gồm các xã phường Phước Đồng 7 ca, Vĩnh Hải 7 ca, Phước Hải 6 ca, Vĩnh Trung 3 ca.
Vĩnh Hòa 1 ca, Vĩnh Thái 1 ca, Phước Long 1 ca, Sương Huân 1 ca và Phương Sơn 1 ca.
Như vậy với chiến dịch này, cùng với kết quả thực hiện kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm.
Tầm soát cộng đồng của thành phố Nha Trang kể từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Thành phố đã lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 374.
Người, phát hiện 133 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 52 ca cộng đồng và 81 ca tại các khu phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm vừa tổ chức buổi họp báo.
Nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Buổi họp báo diễn ra trong ngày thứ 8, toàn thành phố áp dụng các biện pháp tăng cường.
Siết chặt giãn cách xã hội nhằm đạt được mục tiêu kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Tại buổi họp, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm cho biết.
Số bệnh nhân tử vong do dịch bệnh trên địa bàn đã có xu hướng giảm.
Sau thời gian siết chặt giãn cách xã hội.
Trong 7 ngày thực hiện các biện pháp siết chặt, tăng cường giãn cách xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng xét nghiệm COVID-19 với người dân ở vùng đỏ, vùng cam.
Toàn địa bàn đã lấy hơn 1,6 triệu mẫu test nhanh cho người dân.
Và phát hiện hơn 64.000 trường hợp dương tính SARS cov hai.
Trong 7 ngày qua, thành phố đã tập trung xét nghiệm tại khu vực.
Có nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Đó là lý do số ca f trên địa bàn tăng cao trong quãng thời gian này.
Trung bình 4.740 ca một ngày.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp Hồ Chí Minh thông tin.
Trong tuần qua, 11.177 chiến sĩ, bác sĩ, bộ đội thuộc Bộ Quốc phòng.
Và các quân khu chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, 786 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Công an.
Hơn 4.600 nhân sự thuộc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Cũng đã được tăng cường cho thành phố.
Tuy nhiên, hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn một số bất cập.
Sau 7 ngày siết chặt các biện pháp giãn cách xã hội.
Thực trạng này được thể hiện một phần qua việc lực lượng chức năng trên địa bàn.
Đã lập biên bản hơn 6.000 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Với tổng số tiền phạt hơn 8 tỷ đồng.
Mạng xã hội ngày qua đang xôn xao một đoạn clip ghi lại cảnh F0 cố thủ trong nhà.
Không chịu đi điều trị cách ly khiến cho dư luận nổi giận.
Cụ thể có rất nhiều công an.
Nhân viên y tế đứng ngoài ngôi nhà đang bị khóa chặt bởi chiếc cổng sắt.
Đứng xa bên trong là một người đàn ông.
Theo chia sẻ của người đăng tải đoạn clip này.
Thì đây là trường hợp F nhưng nhất quyết cố thủ trong nhà, không chịu đi cách ly.
Trước thái độ chống đối của F, lực lượng chức năng bên ngoài vẫn cố nhẹ nhàng nói.
Người ta đã hỗ trợ đưa xe đưa đón, cho ăn uống trong đó.
Bác sĩ lo hết cho rồi, hỗ trợ như thế nào nữa?
Theo dõi cho anh xem tình hình nó tiến triển ra sao.
Còn kịp thời người ta xử lý cho anh.
Y tế người ta đưa anh đi.
Vậy nhưng mặc kệ lời giải thích.
Người đàn ông này vẫn lớn tiếng cho rằng có thể tự lo cho sức khỏe của bản thân.
Bây giờ sức khỏe của tôi biết, tôi tự theo dõi sức khỏe của tôi được.
Anh nói thế không được, trước giờ dịch bệnh cộng đồng.
Ai cũng nói như anh, mọi người bị bệnh ở nhà hết thì sao khống chế được.
Cán bộ kiểm dịch chia sẻ.
F này vẫn một mực khẳng định kể cả có bị bệnh cũng sẽ không lây nhiễm cho ai khác.
Bây giờ tôi đóng cửa nhà không bước ra ngoài.
Ra cộng đồng không lây cho ai, nếu có bệnh tôi cũng không lây cho ai hết.
Được biết, cuối cùng thì người đàn ông này cũng bị công an và nhân viên y tế đưa đi cách ly thành công.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương thông tin.
Rằng trong buổi sáng ngày 30 tháng 8, bệnh viện đã tiếp nhận, khám và tiêm cho 1.000 người.
Số thai phụ còn lại cho về hẹn hôm khác đến tiêm.
Do thời gian tiêm nhắc AstraZeneca cho thai phụ là hơi lâu, từ.
Đến mười bốn tuần, nên bệnh viện đã đề xuất với Sở Y tế tp hcm cấp vaccine Pfizer cho bệnh viện.
Để tiêm hai mũi cho thai phụ từ 13 tuần, phụ nữ đang cho con bú và đã được Sở Y tế chấp thuận.
Vaccine Pfizer có thời gian tiêm nhắc nhanh hơn, mũi 1 chỉ cách mũi 2 là 21 ngày.
Trước đó, bệnh viện đã đăng tải thông tin này trên trang web của bệnh viện.
Để các thai phụ, phụ nữ cho con bú đăng ký.
Theo bà Tuyết, những ngày trước đó, Bệnh viện Hùng Vương vẫn tổ chức tiêm vaccine AstraZeneca.
Cho các thai phụ và phụ nữ đang cho con bú đến tiêm.
Ngày 30 tháng 8, bệnh viện bắt đầu tiêm vaccine Pfizer và đã có quá nhiều người đến chờ tiêm.
Trong đó có nhiều người không đăng ký mà đến thẳng bệnh viện.
Có những người biết tin rồi lại nhắn thêm những người khác.
Gây ra cảnh tập trung đông khi thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội.
Để khắc phục tình trạng này, bệnh viện yêu cầu người dân đăng ký trước.
Để có thể kiểm soát được số lượng người đến bệnh viện.
Bác sĩ Diễm Tuyết cũng cho biết, kể từ ngày mai 31 tháng 8 trở đi.
Bệnh viện chỉ tiến hành tiêm vaccine cho những người đã đăng ký trước trên trang web của bệnh viện.
Và nhận thư mời đi đường để đến bệnh viện, tránh tình trạng tập trung đông người như sáng 30 tháng 8.
Mới đây, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm Phạm Đức Hải.
Chủ trì buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Mở đầu buổi họp, ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông cho biết.
Trong 24 giờ qua, báo chí đã gửi tới ban chỉ đạo.
Các nhóm vấn đề yêu cầu được thông tin như sau.
Thứ nhất, cho biết số ca mắc mới, tử vong, ra viện và người tiêm chủng.
Thứ hai, hỗ trợ điều trị F tại nhà và các loại thuốc kháng virus.
Thứ ba, Sở Giao thông Vận tải và Công an thành phố cho biết lưu lượng giao thông.
Thứ tư, chủ trương xét nghiệm miễn phí cho shipper ra sao?
Và cuối cùng là thông tin về việc cán bộ ban chỉ đạo quận 7 cãi nhau với nhân viên siêu thị.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố đã cung cấp thông tin.
Về lưu lượng giao thông trong những ngày qua.
Theo ông, qua theo dõi, mật độ giao thông là tương đối ổn định so với các ngày trước.
Mật độ lưu thông ta thấy trên đường không quan trọng.
Mà quan trọng là đáp ứng mục tiêu ai ở đâu ở đấy.
Trong các khu dân cư, người dân ở nhà rất nghiêm túc.
Trên các tuyến lưu thông, nhiều chốt rào có phân luồng, hạn chế để tập trung vào các chốt chính.
Nên người dồn về chứ không phải lưu lượng tăng, ông Hà cho biết.
Ông Phan Công Bằng, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải cũng thông tin.
Việc kiểm soát người dân ra đường trong những ngày qua là rất tốt.
Giảm sâu lượng xe máy tham gia giao thông.
Về lượng xe tải lưu thông hàng hóa qua cảng vào tuần này so với cùng kỳ năm ngoái.
Cơ bản bình thường và không giảm, đây là tín hiệu đáng mừng.
Ông Bằng cung cấp thêm, mỗi ngày Sở Giao thông Vận tải cấp thêm khoảng 4.000 xe luồng xanh.
Tại buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 vừa qua.
Bí thư tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết.
Đồng Nai hiện mới tiêm khoảng 800.000 liều vaccine phòng covid mười chín trên tổng số nhu cầu 4,5 triệu liều.
Con số này là quá thấp và phải đẩy mạnh trong thời gian tới.
Cố gắng từ nay đến cuối năm tăng tỷ lệ tiêm vaccine cho người dân trên địa bàn.
Trong tuần này, chúng ta có thêm 500.000 liều vaccine Sinopharm, còn gọi là Verocell.
Tôi đề nghị triển khai ngay, tiêm dứt điểm trong tuần này.
Tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp ba tại chỗ, các vùng đỏ.
Để giúp cho người dân có thêm áo giáp chống dịch bệnh, ông Lĩnh nói.
Ông Lĩnh đề nghị Sở Y tế Đồng Nai soạn ngay nội dung tuyên truyền về hiệu quả của loại vaccine này.
Để người dân hiểu và tin tưởng.
Bởi phòng chống bệnh là phi chính trị, bảo vệ sức khỏe của người dân là quan trọng nhất.
Vaccine nào phát huy tác dụng hiệu quả, vaccine nào giúp dân thì sử dụng.
Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Ban quản lý các khu công nghiệp phối hợp với ngành y tế, các lực lượng liên quan.
Để triển khai thực hiện thật tốt việc tiêm chủng trong các khu công nghiệp, trong nhà máy xí nghiệp.
Ngoài ra, các địa phương nhập liệu thấp cần quan tâm cử thêm giáo viên, sinh viên, đội ngũ công chức.
Đang nghỉ tại nhà để tham gia hỗ trợ tổ y tế về nhập liệu tiêm chủng.
Công an tp Hà Nội cho biết, Công an huyện Chương Mỹ đã ra quyết định xử phạt chị VTH.
Sinh năm 1992, trú tại xã Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội, 10 triệu đồng.
Do đưa tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Trước đó, chị Hát có đăng tải thông tin lên mạng xã hội Facebook.
Về việc đưa con đi siêu âm về.
Khi đi đến đoạn cổng trào thôn Tiến Ân, xã Thủy Xuân Tiên, Chương Mỹ thì con chị bị đau bụng.
Trong bài viết, người phụ nữ này cho rằng bản thân phải chờ gần 2 tiếng đồng hồ.
Mới được lực lượng chức năng làm việc tại chốt kiểm soát dịch tại cổng trào Tiến Ân cho di chuyển qua.
Chị Hát còn đăng tải thông tin rằng lực lượng chức năng làm việc tại chốt kiểm soát dịch.
Tại cổng chào Tiến Ân có 3 người nhưng chỉ có một người làm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, chị VTH.
Khai nhận việc chị đăng thông tin như trên là bịa đặt và không có thật.
Ngoài ra, người phụ nữ này cũng không có mặt tại chốt kiểm soát dịch nói trên.
Nên không biết được hoạt động hay ý thức, trách nhiệm của thành viên tham gia chốt kiểm soát.
Việc đưa thông tin không đúng sự thật lên mạng xã hội của chị.
Đã gây ảnh hưởng đến uy tín của các thành viên tham gia chốt kiểm soát.
Tại cơ quan chức năng, chị Hát đã nhận thức được hành vi vi phạm và cam kết không đăng tải.
Đưa thông tin sai sự thật lên mạng, đồng thời xóa bỏ.
Bài viết nói trên.
Với hành vi vi phạm trên, cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chị Hát với số tiền là 10 triệu đồng.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Trương Thị Kim Khuê.
Trú tại xã Phú Điền, huyện Tháp 10, về hành vi sử dụng mạng xã hội.
Để đăng tải nội dung với mục đích xúc phạm uy tín danh dự của người khác.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 8 năm 2021.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Đội an ninh công an huyện Tháp 10 đã phát hiện tài khoản Facebook Kim Khuê.
Đăng tải bài viết có nội dung liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn huyện Tháp 10, trong đó có sử dụng nhiều từ ngữ miệt thị.
Xúc phạm đến uy tín danh dự lãnh đạo địa phương.
Tại công an, đối tượng Khuê đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Chủ động gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bản tin covid mười chín tiếp theo